Những ngày qua, các tàu câu mực của ngư dân được mùa bội thu khi giá mực xà liên tục tăng dần và hiện đang đạt mức kỷ lục là 220.000 đồng một kg.
Những ngày này, các tàu câu mực của ngư dân Quảng Ngãi bội thu khai thác, vừa bán với giá cao gấp 3 lần so với cùng kỳ năm trước.
Nhiều ngư dân cho biết, từ đầu năm đến nay, mỗi tàu đã đánh bắt và bán ra 100 tấn mực xà khô.
Riêng phiên biển cuối cùng của năm 2017, sản lượng giảm hơn vì gặp bão gió.
Tuy nhiên, giá mực xà đạt mức kỷ lục là 209 đồng một kg nên nhiều tàu vẫn thu về từ 1 đến 3 tỷ đồng.
Ở mức giá này, nếu mỗi phiên biển kéo dài 3 tháng gặp thuận lợi, sản lượng khai thác bình quân từ 15 đến 20 tấn một tàu.
Thì mỗi tàu câu mực xà đều thu về từ 2 đến 4 tỷ đồng.
Cũng nhờ giá mực xà tăng vọt mà những ngư dân đi bạn được trả từ 40 đến 50 triệu đồng một chuyến.
Cao gấp đôi so với cùng kỳ các năm.
Nếu như trong 6 tháng đầu năm, ngư dân hành nghề câu mực khai thác đạt doanh thu 120 tỷ đồng.
Thì 6 tháng cuối năm nay, doanh thu tăng vọt lên từ 150 đến 200 tỷ đồng nhờ giá mực xà tăng mạnh.